Ngày 21 tháng 5, đoàn khảo sát của Ban Tuyên giáo Trung ương do đồng chí Quế Đình Nguyên.
Phó Tổng biên tập Báo Nhân dân, thành viên Ban chỉ đạo đề án sơ kết kết luận số 29 làm trưởng đoàn.
Đã có buổi làm việc với tỉnh ủy Bà Rịa Vũng Tàu về việc mua và đọc báo tạp chí của Đảng trên địa bàn tỉnh.
Tại buổi làm việc, đại diện các cơ quan đơn vị tham gia đoàn khảo sát cũng như các sở.
Ngành địa phương trên địa bàn tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu đều cho rằng việc triển khai thực hiện kết luận số 29.
Đã có những chuyển biến rõ nét, luôn được xem là việc làm quan trọng thường xuyên của các cấp ủy chính quyền.
Phát biểu ý kiến tại buổi làm việc, đồng chí Quế Đình Nguyên biểu dương những kết quả Bà Rịa Vũng Tàu.
Đã đạt được trong quá trình triển khai thực hiện kết luận số 29.
Đồng thời thống nhất tiếp tục thực hiện kết luận số 29, tiếp tục mở rộng đối tượng phát hành.
Trước đó, sáng cùng ngày, đoàn đã khảo sát việc mua và đọc báo tạp chí của Đảng trên địa bàn huyện Đất Đỏ.